Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, Trung tâm đấu giá của Sở Tư pháp Tp Hcm.
Vừa thực hiện đấu giá về gói quảng cáo trên thân xe buýt với trên 492 xe buýt.
Đã thu được hơn 160 tỷ đồng trong thời hạn là 3 năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 2.000 xe buýt hoạt động được ngân sách thành phố trợ giá.
Mới đây, ngành giao thông vận tải thành phố đã triển khai cho đấu giá quảng cáo trên thân xe buýt.
Nhằm thu hút thêm nguồn lực bù đắp trợ giá.
Bước đầu đã thực hiện quảng cáo trên 492 xe hoạt động trên 25 tuyến đường.
Thu về hơn 160 tỷ đồng trong thời hạn 3 năm.
Dự kiến nếu cho đấu giá toàn bộ xe buýt hiện nay, thành phố sẽ thu được 720 tỷ đồng.
Nguồn thu này sẽ bù đắp khoảng 20% ngân sách trợ giá.
Riêng đối với xe buýt không hưởng trợ giá thì không phải nộp ngân sách.